Ngày 21 tháng 5, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 tiếp tục ngày làm việc thứ hai.
Trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội nghe và thảo luận hai dự án luật gồm dự án luật giáo dục sửa đổi và dự án luật kiến trúc.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội sẽ nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội Phan Thanh Bình.
Trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật giáo dục sửa đổi.
Trước khi Quốc hội tiến hành thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật này.
Tiếp đó, cơ quan trình cơ quan chủ trì thẩm tra báo cáo, làm rõ vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Dự án luật giáo dục sửa đổi là một trong những dự án nhận được nhiều sự quan tâm của đại biểu và người dân trong kỳ họp này.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật kiến trúc.
Sau khi nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội Phan Xuân Dũng.
Trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật kiến trúc.